Ngày 27 tháng 11 tại thành phố Đà Lạt đã diễn ra hội nghị liên tịch lần thứ 10 giữa Hội hữu nghị Việt Nam Thái Lan và Thái Lan Việt Nam.
Tại hội nghị này, hai hội đã đánh giá kết quả 10 năm hoạt động, đồng thời đề ra phương hướng để tiếp tục phát huy tối đa vị trí.
Vai trò của hai hội và là cầu nối tăng cường giao lưu nhân dân cũng như quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Tại hội nghị, các đại biểu đã đưa ra phương hướng chung là tiếp tục phát huy tối đa vị trí và vai trò của hai hội.
Làm cầu nối tăng cường giao lưu nhân dân, tiếp tục duy trì và thực hiện tốt các hoạt động hữu nghị đối ngoại nhân dân.
Triển khai các hoạt động thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước, tiếp tục cải tiến công tác hội.
Theo hướng hoạt động tích cực, chủ động hơn và hiệu quả.
Dịp này, Đại sứ Nguyễn Phương Nga, Chủ tịch Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam đã thay mặt nhà nước.
Trao tặng huy chương hữu nghị của nhà nước Việt Nam cho ngài Phó Chủ tịch Hội hữu nghị Thái Lan Việt Nam.
Trao tặng kỷ niệm chương vì hòa bình hữu nghị các dân tộc cho 4 cá nhân của Hội hữu nghị Thái Lan Việt Nam.